Thưa quý vị, có thể biết được tải lượng virus SARS-CoV-2 qua vạch đậm hay nhạt trên kit test hay không?
Là câu hỏi đang được rất nhiều người quan tâm.
Để giúp tôi và quý vị trả lời rõ thắc mắc này, hãy cùng xem HCDC Thành phố Hồ Chí Minh nói gì về việc này quý vị nhé.
Hiện nay để đánh giá tải lượng virus cao hay thấp trong xét nghiệm covid mười chín.
Thường được biết thông qua giá trị CT của xét nghiệm RT-PCR.
Tuy nhiên, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, khi xét nghiệm nhanh kháng nguyên tại nhà.
Người dân vẫn có thể phỏng đoán phần nào tải lượng virus thông qua từng giai đoạn bệnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, tải lượng virus là số lượng virus có trong máu hay dịch tiết của người bệnh.
Tải lượng cao có nghĩa là số lượng virus nhiều, đang nhân lên và khả năng lây truyền cao.
trong quá trình mắc covid mười chín
Và điều trị tại nhà đối với f không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Tải lượng virus trong cơ thể sẽ tăng lên và sau đó sẽ giảm đi theo diễn biến tự nhiên của virus.
Hiện có 4 giai đoạn diễn tiến của bệnh, phản ánh tải lượng virus SARS-CoV-2.
Theo đó, ở giai đoạn phơi nhiễm, người bệnh mới tiếp xúc với virus SARS-CoV-2.
Giai đoạn này, xét nghiệm nhanh kháng nguyên sẽ không thể phát hiện.
Thời gian của giai đoạn này có thể từ 24 đến 48 giờ.
Tính từ lúc tiếp xúc với mầm bệnh.
Giai đoạn ủ bệnh.
Đây là giai đoạn virus đã bắt đầu xuất hiện trong dịch tiết mũi họng.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên có thể phát hiện được.
Tài lượng virus sẽ tăng dần từ ngày thứ hai đến ngày thứ tư của bệnh.
Theo đó, vạch T của xét nghiệm nhanh kháng nguyên đậm dần lên.
Ở giai đoạn này, người bệnh sẽ lây nhiễm cho những người xung quanh.
Bắt đầu của thời kỳ lây truyền bệnh.
Giai đoạn lây nhiễm là giai đoạn mà khả năng lây lan của virus cao nhất vào thời điểm.
ngày thứ năm, thứ sáu.
Ở giai đoạn này, vạch T đậm hơn vạch C của xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Giai đoạn này sẽ kéo dài đến ngày thứ 10.
Tải lượng virus sẽ giảm dần kể từ ngày thứ bảy đến ngày thứ 10.
Nếu quan sát kết quả xét nghiệm nhanh, cho thấy vạch T sẽ nhạt màu dần so với vạch C.
Giai đoạn hậu lây nhiễm và phục hồi.
Đây là giai đoạn bắt đầu sau ngày thứ 10.
Là giai đoạn mà ngưỡng phát hiện của xét nghiệm nhanh kháng nguyên sẽ không phát hiện được virus.
Đồng nghĩa với việc.
Lúc này người nhiễm sẽ không còn khả năng lây lan.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên nhanh sẽ cho kết quả âm tính.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Người dân đã xét nghiệm nhanh âm tính.
Nhưng khi làm xét nghiệm RT-PCR vẫn nhận được kết quả dương tính với CT từ 31 đến 36.
Thì cũng không quá hoang mang, lo lắng.
Vì lúc này, kết quả RT-PCR phát hiện chỉ là xác của virus.
Và không có khả năng lây cho người khác.
Thời gian phục hồi của người mắc COVID-19 dù đã khỏe mạnh.
Nhưng xác virus SARS-CoV-2 vẫn còn tồn tại trong cơ thể.
Kéo dài đến hơn ngày thứ 25 hoặc là có thể lâu hơn.
Đây cũng là cơ sở cho việc Bộ Y tế gần đây đã cập nhật điều kiện kết thúc cách ly của F tại nhà.
Theo quyết định này, các F điều trị tại nhà sẽ được dỡ bỏ cách ly khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính với virus SARS cov hai.
Trong trường hợp sau 7 ngày, kết quả xét nghiệm nhanh vẫn còn dương tính.
Thì tiếp tục cách ly đủ mười ngày đối với người đã tiêm đủ liều vaccine.
Và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine và không cần thiết phải làm xét nghiệm lại.